Tại tỉnh Đồng Tháp, sau gần nửa tháng nới lỏng giãn cách xã hội.
Hầu hết người dân đều tuân thủ những quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì một bộ phận hộ kinh doanh dịch vụ ăn uống đã chủ quan.
Chưa chấp hành tốt các quy định phòng dịch, phục vụ khách ăn uống tại chỗ dù chưa được phép.
Nằm sát quốc lộ, quán cháo này vẫn thản nhiên phục vụ khách ăn sáng tại chỗ.
Trong khu vực chợ, nhan nhản những điểm bán cà phê có đông người tụ tập.
Khách hàng thậm chí không đeo khẩu trang.
Thực trạng này xảy ra tại một số khu vực đô thị, đặc biệt là những địa phương xa trung tâm tỉnh lỵ.
Treo bảng bán mang đi, nhưng thực tế chủ quán sẵn sàng phục vụ khách ăn uống tại chỗ.
Trước sai phạm đó, người dân trăn trở lo lắng vì tiềm ẩn nhiều rủi ro bùng phát và lây lan dịch bệnh. Rất nguy hiểm bởi vì dịch bệnh hiện nay là nó còn phức tạp á, cho nên bây giờ mình cũng không biết ai có bệnh ai không.
Nới lỏng giãn cách, lượng người dân về từ vùng dịch ngày càng đông.
Tỉnh Đồng Tháp còn xuất hiện ca nhiễm trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Trong khi đó, việc tập trung đông người không tuân thủ chỉ thị 15 của một bộ phận người dân.
Là biểu hiện sự lơ là chủ quan trong phòng chống dịch Covid-19.
Nếu mà có một cái trường hợp tại một cơ sở kinh doanh ăn uống.
Thì cái việc rất là khó khăn cho cái việc mà truy vết. Đến.
Mà cái khả năng bao phủ vaccine đạt tới mức độ tỷ lệ cao.
Lúc đó thì chúng ta sẽ tính đến cái phương pháp cho bán tại các cơ sở đó.
Kinh doanh mua bán là nhu cầu chính đáng và thiết yếu của người dân.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh còn nguy hiểm, việc bán hàng mang về tuân thủ 5K.
Là cách mà cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống phải thích ứng để phòng dịch.
Với phương châm an toàn để mua bán, mua bán phải an toàn.